Dùng thanh sắt đánh vào đầu, dùng tay tát đến chảy máu miệng.
Đó là những hành vi hết sức dã man của Lương Văn Luận, trú tại huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Đáng nói, nạn nhân trong vụ việc lại chính là con ruột của Luận mới chỉ 6 tuổi.
Vụ việc được phát hiện sau khi một đoạn video quay cảnh một người đàn ông hành hạ một bé trai.
Được lan truyền trên mạng xã hội.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Lương Văn Luận về hành vi ngược đãi, hành hạ con ruột.
Cơ quan công an cũng đã thu giữ một số vật dụng mà đối tượng sử dụng để hành hạ cháu bé.